Trồng trái phép gần 2.000 cây thuốc phiện để bán kiếm lời.
Má Thị Phính, trú tại thị xã Sapa, vừa bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt khẩn cấp.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an thị xã Sapa đã phát hiện thu giữ 1.876 cây thuốc phiện.
Được Phính trồng tại vườn rau của gia đình.
Cơ quan công an cũng thu giữ thêm gần 4 gram nhựa thuốc phiện được đối tượng cất giấu trong nhà.
Phính khai nhận toàn bộ số cây thuốc phiện trên được đối tượng trồng để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành nhổ bỏ số cây thuốc phiện trên.
Và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Má Thị Phính.
Về hành vi trồng cây thuốc phiện và tàng trữ trái phép chất ma túy.